các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các bạn hãy cùng đến với tiểu mục Phố phường 360. Bến xe miền Đông đã bắt đầu điều chỉnh tăng 60% giá vé từ ngày 17 tháng 1.
Tức là ngày 20 tháng Chạp âm lịch trở đi trên các tuyến xe đò từ thành phố Hồ Chí Minh đi Huế và các tỉnh phía Bắc.
Cũng từ ngày 21 tháng 1, tức là ngày 24 tháng Chạp âm lịch, giá vé xe Tết từ thành phố Hồ Chí Minh ra Phú Yên, Quảng Nam, Đà Nẵng.
Và các tuyến xe từ tp Hcm đến Bình Thuận đều tăng giá vé hơn 60% so với ngày thường.
So với các năm trước thì việc tăng giá vé năm nay triển khai sớm hơn.
Trong khi đó tại bến xe miền Tây giá vé cũng bắt đầu tăng.
Từ 26 tháng Chạp âm lịch, đại diện các bến xe đều khẳng định 100% hành khách đi xe đều có vé.
Và được bố trí chỗ đúng số thứ tự ghi trên vé, hành lý và hàng hóa được sắp xếp theo quy định.
Và thu đúng giá cước phù hợp với thực tế.
Lần đầu tiên tại Hà Nội, người dân và du khách được cung cấp các chỉ số như chất lượng không khí hàng ngày.
Khu vực đang có mưa và úng ngập qua một cổng giao tiếp điện tử, quan trắc môi trường.
Mục đích của việc này là tạo điều kiện cho người dân trong sinh hoạt hàng ngày.
Cũng như du khách đến tham quan du lịch, công tác, học tập trên địa bàn.
Việc đưa các thông tin vào cổng điện tử rất có ý nghĩa vì các thông tin được cung cấp lên mạng.
Hầu hết là thông tin thô, hầu hết là để phục vụ công tác nghiên cứu, lấy số liệu là chính.
Còn những thông tin cụ thể đối với người dân như mật độ các hạt bụi phân tử PM 2.5, PM 10 hay nồng độ khí.
Dường như vẫn chưa được cung cấp đầy đủ và người dân không biết tình trạng như vậy là ô nhiễm.
Ở mức cho phép hay vượt ngưỡng giúp người dân ở từng vùng hiểu được cụ thể chỉ số môi trường nơi mình đang sinh sống.
Theo thống kê trong năm 2016, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xảy ra 136 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 88 người, bị thương 97 người, thiệt hại tài sản trị giá trên 250 triệu đồng.
Giảm 17 vụ, giảm 8 người chết và giảm 19 người bị thương so với cùng kỳ năm trước.
Đây là năm thứ ba liên tiếp Đà Nẵng giảm cả ba tiêu chí, song vẫn chưa bền vững, số người chết vẫn ở mức cao.
Nguyên nhân cơ bản là do ý thức tự giác chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Còn hạn chế. Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông năm 2017.
Đà Nẵng đặt mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 10% trên cả ba tiêu chí so với năm 2016.
Phấn đấu hạn chế thấp nhất việc xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng để đảm bảo an toàn giao thông dịp trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu, Đà Nẵng sẽ huy động tối đa lực lượng phương tiện tuần tra.
Kiểm soát các hành vi vi phạm, tăng cường kiểm tra các hoạt động tổ chức vận tải phục vụ Tết.
Trọng tâm là tuyến quốc lộ 1A ngang qua địa bàn thành phố.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2014.
Sở Giao thông Vận tải, Công ty Cổ phần Bến xe Nghệ An, các bến xe trên địa bàn và ga Vinh.
Đang triển khai các giải pháp tăng cường bảo đảm vận chuyển hành khách an toàn, thuận lợi.
Ngành giao thông vận tải Nghệ An chỉ đạo tất cả các tuyến đến các địa phương.
Phương tiện, trong đó có 14 tuyến nội tỉnh và ngoại tỉnh có lưu lượng hành khách đông.
Sẽ được chú trọng điều động thêm xe khách.
Tại bến xe Nghệ An, dự kiến lượng khách về quê ăn Tết tăng hơn 5 đến 7 lần so với ngày thường.
Công ty cổ phần Bến xe Nghệ An phối hợp với các doanh nghiệp vận tải có phương tiện.
Tham gia vận tải khách trong và ngoài tỉnh, bố trí thêm 400 đầu xe để vận chuyển hành khách.
Ban quản lý bến xe đã tăng cường công tác kiểm tra các phương tiện.
Người lái và các thủ tục giấy tờ cần thiết về vận tải hành khách đảm bảo đầy đủ.
Còn hiệu lực, khi đó mới bố trí vào bến xếp khách, kịp thời kiểm tra.
Xử lý nghiêm những phương tiện vi phạm, Ban quản lý bến xe Nghệ An đã tổ chức sắp xếp.
Nhân lực, phân công và tăng ca các kíp trực bán vé từ 4 giờ đến 23 giờ trong ngày phục vụ hành khách.
Tết, đó là thời điểm nhiều người dân phố thị lo lắng về lương thực thực phẩm.
bởi nếu như những người dân phố thị không có lương thực thực phẩm

Vài con gia cầm nuôi trong nhà thì bữa ăn của người dân thành phố hoàn toàn trông hết vào chợ.
Chính vì vậy, cứ Tết là tăng giá thực phẩm là câu chuyện dài ở các thành phố lớn.
Tuy nhiên năm nay, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh cùng các doanh nghiệp đã cam kết.
Không tăng giá vào dịp Tết để bà con có thể đón xuân vui.
Mâm cơm Tết là điều gì đó hết sức quan trọng với nhiều gia đình sinh sống ở các đô thị.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh. Bởi lẽ, nhịp sống đô thị luôn vội vàng, bận rộn.
Những ngày thường trong năm, một bữa ăn trong ngày đôi khi cũng được chia thành nhiều cữ.
Để phục vụ cho từng khung giờ sinh hoạt từng người.
Chỉ có ngày Tết, người già trong nhà cảm thấy ấm áp hơn vì con cháu đông đủ.
Còn những người trẻ cũng cảm thấy hạnh phúc hơn vì làm vui lòng được cha mẹ, ông bà.
Chính vì mâm cơm 3 ngày Tết quan trọng nên chuyện ăn uống cho đủ đầy luôn được ưu tiên đặt lên hàng đầu.
Hiểu tâm lý này, nhiều người mua bán thường tranh thủ tăng giá lương thực thực phẩm mỗi khi Tết đến.
Để khắc phục tình trạng này, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã bắt tay làm việc với các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp có vốn nhà nước để bình ổn giá.
Mà cụ thể là cam kết không tăng giá trong vòng.
2 tháng, một tháng trước Tết và một tháng sau Tết.
Vì đây cũng là một trong những tiêu chí của thành phố nghĩa tình mà chính quyền đã đặt ra.
Cái tình trạng mà sốt hàng và tăng giá có khả năng xảy ra thì nó có mấy cái nguyên nhân sau đây.
Và chúng ta phải tìm cái giải pháp để chúng ta ngăn chặn, ngăn ngừa trước những cái nguyên nhân này.
Thứ nhất là chúng ta không đủ hàng.
Chúng ta có thể yên tâm đó là cái nguồn cung hàng hóa chúng ta rất là dồi dào.
Và không những dồi dào về mặt số lượng mà phong phú về mặt chất lượng.
Đã có thêm nhiều cái doanh nghiệp tham gia vào trong chương trình bình ổn.
Và cụ thể đối với cao điểm cái tháng Tết này thì chúng ta có hơn 42 cái doanh nghiệp chuyên về lương thực thực phẩm.
Các cái mặt hàng thiết yếu để tiêu dùng Tết.
Bên cạnh cái việc bán hàng ở những cái điểm bán cố định, mở ra ở hơn 10.000 điểm bán tham gia bình ổn.
Tổ chức hơn 1.000 chuyến bán hàng lưu động.
Mình mang hàng hóa lại đến những nơi mà chúng ta chưa có điều kiện xác lập những cái điểm bán hàng bình ổn một cách thường xuyên.
Đặc biệt cái này là đối với các cái vùng sâu, vùng xa.
Và đặc biệt là khi có xảy ra cái biến động cục bộ nào đó thì chúng ta chủ động chúng ta đưa được hàng đến ngay lập tức.
Để chúng ta chặn đứng những cái biến động nếu có.
Với đặc trưng, năm nay là năm con gà, nên việc dùng thịt gà đầu năm có phần được các gia đình hạn chế.
Cộng với các món ăn truyền thống của người miền Nam, hầu như đều liên quan đến thịt heo như thịt kho tàu, thịt kho hột vịt, gói bánh tét.
Thế nên, đây cũng là thời điểm mà phía Sở Công Thương đẩy mạnh việc truy xuất nguồn gốc thịt heo đã được đưa vào áp dụng hồi đầu tháng 1 để đảm bảo thực phẩm an toàn.
Song song đó, để đáp ứng cho các bữa ăn của nhiều gia đình, nhà cung cấp thịt heo có thị phần lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh là công ty.
San cũng đã cam kết tuyệt đối không tăng giá thịt heo.
Có thể nhận thấy rằng là mấy năm gần đây là không còn cái hiện tượng cháy hàng nữa, là vì Vissan luôn luôn đảm bảo các nguồn hàng rất là đầy đủ vào những cái dịp Tết.
Ngoài cái việc tăng trưởng khoảng 15% so với năm trước thì Vissan còn dự trữ thêm khoảng 15% nữa để dự phòng cho cái việc mà thị trường có những cái biến động.
Do vậy Tết năm nay với cái lượng là khoảng 3.000 tấn thịt heo bò, 3.200 tấn các sản phẩm chế biến thì tôi tin rằng là không.
Có thể nào mà bà con lo thiếu hàng.
Đặc biệt vào những ngày cận Tết, Vietsan còn có chương trình giảm giá nữa.
Và để hỗ trợ người công nhân có thu nhập thấp vẫn có thể mua hàng hóa một cách thoải mái.
Không lo biến động về giá, không lo biến động về lượng.
Sau đây chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với chị Nguyễn Thị Đào, chủ vườn rau Ước Mơ Rau Xanh của Hóc Môn.
Thưa chị, Tết là dịp nhu cầu hàng hóa, tiêu dùng hàng hóa tăng rất cao và các bà con tiểu thương ở một số nơi cũng nhân dịp này mà tăng giá.
Vậy thì vì sao chị?
Cùng với nhiều người ở đây chọn cách giữ nguyên giá bán như trong năm.
Dạ, cái lý do mà Tết em không tăng giá là do là em cũng là người tiêu dùng.
Em cũng biết được là khi mà ngày Tết là người ta cái nhu cầu tăng cao, nhưng mà cái giá nó bình ổn, nó phù hợp thì người tiêu dùng họ mới có thể mua cái sản phẩm của mình nhiều được.
Mình mua buôn bán thì cái giá bình ổn thì sẽ làm cho khách hàng không bị hoang mang và người ta sẽ tin tưởng mình hơn.
Cái giá lúc nào cũng bình ổn thì người ta sẽ lúc nào cũng gắn bó với mình, luôn mua hàng của mình.
Tất nhiên, rẻ đã là một chuyện, an toàn trong bữa ăn ngày Tết càng được người dân đề cao hơn.
Nhất là với các món hàng rau củ quả vốn không trữ được lâu.
Để làm cầu nối cho các hộ nông gia, hợp tác xã làng nghề hay những câu lạc bộ khởi nghiệp liên quan tới nông nghiệp, đang cố gắng làm ra sản phẩm với tiêu chí sạch, xanh.
Trung tâm Dịch vụ Thương mại Nông nghiệp phía Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng Trung tâm Nghiên cứu Kinh doanh và Hỗ trợ Doanh nghiệp BSA phối hợp tổ chức phiên chợ Quà Xuân Tết Việt
Để đưa tận tay người tiêu dùng thành phố những món hàng nông đặc sản địa phương theo công nghệ xanh, sạch, an toàn.
Mình là người tiêu dùng, mình cũng là người nội trợ cho nên là mình rất là thích cái phiên chợ này.
Tại vì ở cái phiên chợ này mình có thể lựa được rất là nhiều món.
Mà lại nông sản là đủ các thứ mình để phục vụ cho nhu cầu của gia đình mình. Mà những.
Nhất là trong dịp Tết thì nhu cầu của mình nó nhiều hơn những ngày thường.
Mà ở cái phiên chợ này thì mình có thể mua được nhiều thứ mà những cái sản phẩm sạch và những sản phẩm có nguồn gốc rõ ràng.
Và như thế thì đối với nhu cầu của gia đình mình nghĩ là của gia đình mình và cũng như của người dân thành phố nói chung.
Thì rất là cảm thấy rất là thích thú với cái phiên chợ này.
Riêng thì ngoài việc ở phiên chợ xanh tử tế ở đây thì chợ Tết xanh tử tế thì ngoài ra ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì tôi được biết thì cũng có rất là nhiều những cái phiên chợ như thế này thì giá cả cũng được bình ổn.
Cho nên là tôi cảm thấy là một người dân thành phố thì tôi cảm thấy những phiên chợ như vậy rất là thiết thực.
Bữa ăn ngày Tết được chung tay giữ cho ngon, rẻ đã thực sự là món quà lớn mà người dân thành phố Hồ Chí Minh nhận được ở xuân này. Thưa quý
Quý vị và các bạn, những ngày cận Tết Nguyên đán Đinh Dậu, vấn đề ùn tắc giao thông tại Hà Nội ngày càng trở nên bức xúc.
Thời gian qua, các giải pháp chống ùn tắc giao thông của Hà Nội hầu như chưa đem lại hiệu quả.
Hay nói cách khác là đang bất lực với nạn ủn tắc giao thông.
Và nếu không có giải pháp căn cơ lâu dài thì việc đi lại của người dân sẽ ngày càng khó khăn hơn.
Tuyến đường Tây Sơn, quận Đống Đa vào lúc 10 giờ sáng.
Nếu như trước đây ùn tắc chỉ vào giờ cao điểm sáng chiều.
Thì nay việc người dân bất lực chờ đợi trong ùn tắc diễn ra hầu như các giờ trong ngày.
Còn đây là tuyến đường Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân.
Việc ùn tắc kéo dài.
Đã trở nên quá quen thuộc với người dân vào giờ cao điểm.
Tôi thường xuyên đi qua cái đường này.
Sáng về hoặc là chiều về, sáng đi chiều về.
Nhưng mà hầu cái phần trăm tắc là rất là nhiều.
Nó kéo, có những cái hôm nó kéo dài đến 3 tiếng rồi.
Điều đáng nói là những điểm ùn tắc thường xuyên như thế này.
Rất ít thấy có sự điều tiết phân luồng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Chính vì vậy, ùn tắc sẽ kéo theo sự lộn xộn của các phương tiện và hệ lụy là rất khó để giải tỏa.
Để phần nào khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông những ngày cận Tết.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội cũng đã huy động 100% quân số ứng trực.
Trong cả những ngày mưa rét.
Nhưng đây cũng chỉ là giải pháp tình thế bởi lượng phương tiện tham gia giao thông quá đông.
Bên cạnh đó là ý thức của một bộ phận người dân chưa cao.
Hạ tầng thì không thể mà phình ra một cách dễ dãi được.
Mà chúng ta cần phải giải phóng mặt bằng rồi cần phải có nguồn vốn.
Để đầu tư kể cả các đường sắt đô thị.
Cho nên với cái điều kiện.
Diện tích hạ tầng hiện có thì chỉ có sự phối hợp.
Nhuần nhuyễn giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Giữa chính sách của nhà nước với cái sự đồng hành, đồng lòng.
Nhất trí của người dân thì chúng ta mới giải quyết được ùn tắc giao thông.
Hà Nội vừa đưa ra phần thưởng hơn 6 tỷ đồng cho ý tưởng.
Giải pháp chống ùn tắc giao thông hiệu quả nhất.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia trong lĩnh vực giao thông.
Giải pháp nào cũng khó hiệu quả bởi thiếu sự đồng bộ trong hạ tầng.
Ở Hà Nội và chính nó là thách thức lớn nhất để chống ùn tắc.
Kể cả khi chúng ta phát triển mạnh các phương thức vận tải công cộng.

tuy nhiên theo nhiều chuyên gia trong lĩnh vực giao thông hiệu quả nhất